Tối qua, nhà hàng pizza trên phố Đoàn Trần Nghiệp, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bị phong tỏa do có nhân viên nghi mắc COVID-19.
Sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có bệnh nhân nam sinh năm 2000 ở ngõ 94 Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Bệnh nhân làm đầu bếp kiêm shipper tại quán pizza số 30 Đoàn Trần Nghiệp, quận Hai Bà Trưng, ngay cạnh công trường số 189 Bà Triệu, nơi có 6 bệnh nhân dương tính làm việc.
Hàng ngày bệnh nhân đi làm có gửi xe tại Vincom Bà Triệu, nơi bệnh nhân 32710 cũng hay gửi xe ở đây.
Ngày 14 tháng 7, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt nên đi khám tại Bệnh viện Thanh Nhàn và được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tối qua, Trung tâm Y tế và lực lượng chức năng quận Hai Bà Trưng đã lập rào chắn phong tỏa tạm thời khu vực trên để khoanh vùng truy vết.
Một đoạn con phố Đoàn Trần Nghiệp giao với Bùi Thị Xuân và Bà Triệu đã được phong tỏa.
Toàn bộ những người có liên quan tiếp xúc gần với nhân viên nghi mắc COVID-19 được đưa lên xe cấp cứu đi cách ly tập trung trong tối ngày hôm qua.
Hiện tại lực lượng chức năng đang tích cực điều tra các trường hợp tiếp xúc gần với các ca bệnh, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời, đồng thời khoanh vùng để xử lý dịch.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại